Ngược lại với những cái phụ huynh, với những người mà có cái quan niệm rằng là dùng kháng sinh để cho nó trị bệnh tận gốc, cho nó dứt điểm hẳn.
Thì tôi thấy rằng là bây giờ người dân nói chung cũng có một cái suy nghĩ là sợ kháng sinh, hạn chế kháng sinh.
Thành thử là khi mà con em bị mắc chẳng hạn lại không tuân thủ theo toàn bộ cái đơn thuốc của bác sĩ.
Có thể là đọc trên cái tờ hướng dẫn này, rồi có thể là đi hỏi ý kiến người này người kia này.
Thế khi thấy con mình đỡ một chút là thôi giảm và bỏ luôn cái đơn của bác sĩ cho.
Trong cái tình huống ngược lại thế này thì góc nhìn của Phó giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Thị Diệu Thúy là gì?
Vâng, chúng ta cũng biết là sinh ra bác sĩ là cái người chịu trách nhiệm chẩn đoán bệnh, điều trị đúng và điều trị phải đúng.
Đầu tiên là đúng và đủ.
Ở nhi khoa, tôi chắc là phần anh Châu sẽ nói riêng, nhưng trong nhi khoa ấy, thì nó rất là quan trọng là anh phải xác định đúng trường hợp này.